Tuy chưa vào mùa mưa, nhưng dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp tại tỉnh Bình Dương.
Với tình hình thời tiết diễn biến bất thường như hiện nay và sắp bắt đầu vào mùa mưa.
Bệnh sốt xuất huyết có khả năng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Bình Dương là một trong những tỉnh có số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết cao trong cả nước.
Theo đó, từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận được 1.230 ca mắc sốt xuất huyết.
và một ca tử vong, tăng cao so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Ca tử vong được ghi nhận vào giữa tháng 1 năm 2018 là nữ giới 26 tuổi.
Trú tại phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An.
Nguyên nhân bệnh sốt xuất huyết diễn biến phức tạp và gia tăng là do thời tiết thất thường.
Việc dân di cư ở tỉnh Bình Dương rất lớn, chiếm 52% dân số.
Nên khả năng miễn dịch cũng như ý thức phòng chống trong môi trường tỉnh Bình Dương chưa cao.
Trước diễn biến bất thường của bệnh sốt xuất huyết ngay trước mùa mưa.
Tỉnh Bình Dương đang nỗ lực kiểm soát tình hình.
Hiện vẫn chưa có thuốc đặc trị hay vaccine phòng ngừa sốt xuất huyết và virus Zika.
Vì vậy, người dân cần chủ động diệt lăng quăng, bọ gậy, vệ sinh môi trường.
Không cho muỗi có điều kiện sinh sôi phát triển, ngủ màn để phòng ngừa tối đa nguy cơ nhiễm bệnh.